Nhằm bảo đảm nhu cầu đi lại của người dân cũng như trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Ubnd tp Đà Nẵng đã yêu cầu các cơ quan chức năng triển khai các kế hoạch phục vụ người dân được tốt nhất.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Giao thông Vận tải, Ban An toàn giao thông, Công an thành phố tăng cường lực lượng.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Trong đó tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Chú ý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông.
Ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về tốc độ, các loại phương tiện chở quá số người quy định.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị vận tải tuân thủ quy tắc giao thông, phòng ngừa tai nạn giao thông đường đèo dốc, đường ngang, đường sắt.